Thưa quý vị, liên quan đến phiên xét xử cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận và đồng phạm.
Trong vụ án giao ba lô đất trái quy định cho doanh nghiệp làm thất thoát 45 tỷ đồng của nhà nước.
Và chiều qua, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án Nguyễn Ngọc Hai.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận 5 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí. Cùng với tội danh trên, bị cáo Lương Văn Hải.
Cựu Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tỉnh bị tuyên phạt 42 tháng tù.
Hồ Lâm, cựu giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, 5 năm tù.
Và Lê Nguyễn Thanh Danh, cựu Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường phải nhận án 42 tháng tù.
Các bị cáo khác bị tuyên án từ 18 tháng tù treo đến 30 tháng tù giam.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Về trách nhiệm dân sự, tòa buộc công ty Tân Việt Pháp phải nộp lại 45 tỷ đồng.
Quá trình xét xử vụ án.
Các bị cáo đều xin giảm nhẹ hình phạt vì lô đất bán đấu giá 6 lần nhưng không thành.
Các bị cáo không hưởng lợi gì.
Đại diện Ubnd tỉnh Bình Thuận xác nhận các bị cáo có nhiều thành tích trong công tác.
Đồng thời xin giảm nhẹ cho các bị cáo.
Tòa nhận định hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội.
Làm suy giảm niềm tin của nhân dân với Đảng, nhà nước.
Trong vụ án này, tòa án cho rằng mặc dù bị cáo Nguyễn Văn Hai ký công văn.
Là do tin tưởng sự tham mưu của cấp dưới.
Nhưng bị cáo là người đứng đầu Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận nên xác định bị cáo Hai.
Giữ vai trò trách nhiệm cao nhất trong vụ án.
Bị cáo Hồ Lâm định hướng cấp dưới tham mưu áp giá đất trái quy định.
Nên có vai trò tương đương với bị cáo.
Hội đồng xét xử cũng xác định các bị cáo giao đất cho Tân Việt Pháp.
Nhằm mục đích để tăng nguồn thu ngân sách và không được hưởng lợi cá nhân gì.
Nguyên giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức và hai bị can khác.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đề nghị truy tố.
Trong vụ án sai phạm về mua kit xét nghiệm của công ty Việt Á.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đề nghị.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm truy tố ba bị can gồm.
Bị can Nguyễn Minh Quân, nguyên giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Phạm Vũ Phong, nguyên giám đốc công ty Nam Phong.
Bị đề nghị truy tố về hai tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và đưa hối lộ. Đề nghị truy tố bị can Trương Thị Bảo Trân.
Nguyên nhân viên phòng vật tư trang thiết bị y tế bệnh viện tp Thủ Đức.
Về hai tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, nhận hối lộ.
Theo kết luận điều tra, bị can Nguyễn Minh Quân và đồng phạm.
Đã gây thiệt hại cho bệnh viện tp Thủ Đức gần 8 tỷ đồng.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức sử dụng mạng xã hội Zalo, Telegram.
Để mua bán số lô số đề và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với nhiều thủ đoạn tinh vi vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình phát hiện.
Đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc trên là Lê Công Long.
trú tại huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Tham gia đường dây còn có nhiều đối tượng khác ở địa bàn huyện Yên Khánh.
Huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình và tỉnh Nam Định.
Quá trình điều tra ban đầu xác định số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc.
Trong ngày 11 tháng 5 năm 2023 là hơn 1,2 tỷ đồng để cho 19 người vay.
Với mức lãi suất từ 5 đến 7 đồng một triệu một ngày.
Và thu lời bất chính gần 200 triệu đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ một xe ô tô, sáu điện thoại di động.
Và nhiều giấy tờ tài liệu liên quan đến hoạt động mua bán số lô số đề.
Và cho vay lãi.

Thưa quý vị, hàng trăm trang thông tin điện tử thuộc quản lý của cơ quan nhà nước.
Gov vn đã bị chèn liên kết chứa nội dung quảng cáo dẫn tới các website cá độ bóng đá.
Cá độ đánh bạc.
Nếu người dân không tỉnh táo thì có thể là bị các đối tượng xấu dẫn dắt.
rụ rỗ rồi vi phạm pháp luật.
Hình thức tấn công này trước đây đã khá phổ biến.
Tuy nhiên thì gần đây có dấu hiệu bùng phát và mang lại nhiều nguy cơ an ninh mạng cho người dùng.
Chỉ cần tìm kiếm bằng Google với các từ khóa liên quan đến cá độ.
Cờ bạc với tùy chọn site gov vn hoặc site vn.
Chúng ta sẽ dễ dàng nhìn thấy vô số các trang đã bị hack và trên các đường link quảng cáo.
Với những cái địa chỉ .gov.vn thì người sử dụng sẽ thấy rằng đây là những cái địa chỉ mà được quản lý bởi cơ quan nhà nước.
Và đặc biệt là có những cái đường link mà bắt đầu bằng HTTPS.
Tức là những cái đường link mà được kiểm soát chính chủ.
Với những cái đường link và các cái thông tin như vậy thì người sử dụng sẽ dễ bị hiểu nhầm.
Rằng là các cái trang web của các cơ quan nhà nước.
Là chứa các cái nội dung cờ bạc và đôi khi thì người sử dụng lại tin tưởng vào cái địa chỉ đó và bấm vào và thực hiện.
Sau đó thì vào đăng ký tài khoản cũng như là nạp tiền.
Sau đó thì chơi ở trên các trang web đó.
Thực chất đây là các trang web là vi phạm pháp luật.
Về mặt công nghệ, đây là một kiểu tấn công thay đổi giao diện các website chính thống.
Thành một nội dung tùy ý theo chủ đích của kẻ tấn công, hacker, tin tặc đã khai thác lỗ hổng trên các website.
Chiếm quyền quản.
Thay đổi, chỉnh sửa mã nguồn của website.
Từ đó có thể đăng tải, liên kết, thậm chí chuyển hướng truy cập đến các nội dung quảng cáo cờ bạc.
Em cũng vào tìm hiểu thông tin thì thấy nó hay chèn những nội dung về cờ bạc, cá độ hoặc tham gia các trò chơi có thưởng.
Với những lời mời chào rất là hấp dẫn nên là nếu mà không tỉnh táo mình có thể sẽ sập bẫy ngay vì nó yêu cầu phải nạp tiền.
Hoặc cung cấp các thông tin cá nhân để đăng nhập.
Em nghĩ mỗi người nên cảnh giác.
Cần phải có những cái biện pháp chế tài xử lý thế nào để giải quyết những cái tình trạng này.
Khi mà người ta tò mò và người ta ấn vào những cái đường link của cái đuôi gov.
Thì có những cái quảng cáo lừa đảo và quảng cáo cờ bạc thì những cái người mà bản thân người ta đã có những cái đam mê đấy rồi.
Thì ta sẽ rất dễ dàng bị lừa đảo hoặc là bị sa vào cờ bạc khi mà ấn vào những cái đường link đấy.
Theo số liệu thống kê từ Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trong khoảng 14.000 website với hơn 6.900 trang tên miền gov.vn của cơ quan nhà nước.
Đã phát hiện ít nhất 90 website đang bị lợi dụng để cài cắm, đăng tải, chuyển hướng.
Hoặc liên kết với nội dung quảng cáo không phù hợp như quảng cáo đánh bài, cờ bạc.
Trong đó có 67 website thuộc quản lý của 30 tỉnh thành phố và 23 trang web thuộc quản lý của 12 bộ ngành.
Đây là những cái trang mà định dạng chính thống thì các đối tượng có thể sử dụng để có thể thâm nhập được.
Thì rõ ràng cái việc mà các cái đối tượng để thực hiện các hành vi phạm tội thông qua tin tặc.
Hoặc là thông qua những cái báo cáo.
Cái việc mà chúng ta sử dụng những cái phần mềm nó đã lỗi thời rồi.
Thì các đối tượng có thể trở thành những cái hacker.
Để chúng ta có thể là chuyển hóa được những thông tin đó thì rất là khó khăn trong quá trình mà tiến hành các hoạt động.
Để củng cố vững chắc về mặt chứng cứ để tiến hành các hoạt động điều tra khác.
Vừa qua, Bộ Công an đã có văn bản về việc ngăn chặn hoạt động đăng tải nội dung quảng cáo cá độ.
Đánh bạc trực tuyến, mại dâm trên các trang, cổng thông tin điện tử.
Theo Bộ Công an, nếu không kịp thời ngăn chặn các hoạt động trái phép.
Có thể gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của các cơ quan nhà nước.
Tiêm ẩn nguy cơ mất an ninh mạng, an toàn thông tin, gia tăng tội phạm về cá độ, đánh bạc.
Chỉ vì ham mê đánh bạc, Nguyễn Tấn Huy trú tại An Giang.
Là nhân viên của công ty Continental thuộc khu công nghiệp Phước Đông, Bời Lời, huyện Gò Dầu.
Đã nhiều lần cắt trộm dây cắp điện của công ty để mang đi bán và lấy tiền đánh bạc online.
Đối tượng vừa bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Huy khai nhận trong lúc làm việc tại công ty.
Thấy các dây cắp điện lõi đồng trong khu năng lượng không có người trông coi nên đã nảy sinh ý định cắt trộm.
Chờ đến đêm khuya, đối tượng đã đột nhập vào công ty, cắt trộm các dây cắp điện rồi mang về phòng trọ cất giấu.
Sau khi làm sạch vỏ nhựa, Huy lấy các lõi đồng bên trong đem đến cửa hàng thu mua phế liệu.
Bán được từ 4 triệu cho đến 8 triệu đồng một lần.
Trong khoảng thời gian từ tháng 3 năm 2023 đến nay, đối tượng đã thực hiện 6 lần trộm cắp dây cắp điện tại công ty.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Long vừa phối hợp với Công an thành phố Vĩnh Long.
Xác lập chuyên án đấu tranh với các đối tượng có hành vi mua bán, vận chuyển và tàng trữ hàng cấm trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Vào lúc 21 h ngày 16 tháng 5, lực lượng công an bắt quả tăng đối tượng Trần Việt Thái ở Tiền Giang.
Điều khiển xe ô tô đang giao hàng cấm cho Nhâm Hồng Loan và Dương Hoàng Minh Tâm ở phường Tân Ngãi, tp Vĩnh Long.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có cất dấu 17.350 bát thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tiếp tục kiểm tra nhà đối tượng Loan, phát hiện và tạm giữ thêm 950 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Thái đã thừa nhận số thuốc lá nhập lậu trên được vận chuyển từ cửa khẩu Bình Hiệp, tỉnh Long An về tỉnh Vĩnh Long để giao cho Loan.